Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi bản tin nhanh sáng ngày 7 tháng 2 với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Minh Tiến về tội giết người.
Theo cáo trạng, vì buồn chuyện gia đình nên Tiến đã bàn với vợ là Nguyễn Thị Kiều Oanh cùng nhau tự vẫn.
Sau hai lần Tiến, Oanh và hai con nhỏ uống thuốc bảo vệ thực vật để tự vẫn nhưng không chết.
Ngày 13 tháng 6 năm 2023, Tiến cùng vợ tiếp tục thuê phòng trọ để thực hiện ý định tự vẫn.
Sau khi mua 10 vỉ thuốc ngủ, đêm 15 tháng 6, Tiến cùng Oanh chia thuốc ngủ ra đưa cho hai con, rồi cả hai vợ chồng cùng uống.
Sáng hôm sau, nhân viên nhà trọ phát hiện bất thường nên trình báo cơ quan công an.
Thì phát hiện Oanh và hai con đã tử vong, Tiến bị hôn mê nên đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Ngày 22 tháng 6 năm 2023, Tiến bị khởi tố để điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Tiến tử hình.
Về tội giết người.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa triệt phá đường dây mua bán thận liên tỉnh.
Khởi tố và bắt giữ các bị can gồm Tử Công Nguyên là đối tượng cầm đầu.
Cùng với Đặng Hoàng Bích Ân, Nguyễn Trường Sơn, Nguyễn Ngọc Diễm về tội mua bán bộ phận cơ thể người.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định các đối tượng trong đường dây tội phạm này đều là những người từng bán thận của mình.
Nên biết các thủ tục và nhu cầu tìm người bán, người mua thận ở các bệnh viện.
Các đối tượng có thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, sử dụng mạng xã hội để liên hệ trao đổi.
Che giấu hành vi phạm tội, địa bàn hoạt động rộng liên quan đến nhiều địa phương.
Và đã thực hiện trót lọt nhiều vụ môi giới mua bán thận với số tiền hưởng lợi từ hàng chục.
Cho đến hàng trăm triệu đồng một người bán cũng như người mua.
Hai đối tượng sử dụng ô tô tải vận chuyển gần 300 kg pháo nổ vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Long An bắt giữ.
Nguyễn Văn Dương quê ở tỉnh Đắk Nông và Dương Văn Vàng Em quê ở tỉnh Sóc Trăng.
Bị bắt quả tang tại khu vực quốc lộ 62 thuộc ấp 1 xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng đã phát hiện bên trong thùng xe có chứa 8 thùng pháo nổ với trọng lượng gần 300 kg.
Cả hai vận chuyển số pháo trên từ biên giới về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ vào dịp Tết Nguyên đán.
Nhằm bảo đảm việc cấp cứu và điều trị người bệnh không bị gián đoạn.
Đồng thời xử lý kịp thời những tình huống phát sinh trong dịp Tết.
Các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã lên kế hoạch bố trí đầy đủ nhân lực, thuốc thang, trang thiết bị và vật tư y tế.
Ngành y tế thủ đô yêu cầu các đơn vị bảo đảm cung ứng đáp ứng đầy đủ nhu cầu sử dụng thuốc của người dân.
Và không được lợi dụng dịp Tết để tăng giá thuốc.
Đồng thời bố trí các kíp trực cấp cứu tại những điểm bắn pháo hoa, sẵn sàng ứng phó khi có tình huống bất ngờ xảy ra.
Yêu cầu các cơ sở y tế trên địa bàn tổ chức tốt công tác khám chữa bệnh, trực cấp cứu 24 trên 24 giờ trong những ngày nghỉ Tết.
Và chuẩn bị sẵn đội cấp cứu lưu động dự phòng để cung ứng trong các trường hợp.
Ngày hôm nay, miền Bắc bước vào ngày cuối cùng của đợt nồm ẩm.
Cho đến đêm nay, không khí lạnh mạnh sẽ tràn về miền Bắc gây rét đậm, mức nhiệt hạ thấp nhất từ 11 đến 13 độ C.
Sáng sớm nay, miền Bắc tiếp tục mưa phùn và sương mù.
Hôm nay là ngày cuối cùng của đợt nồm ẩm tại khu vực.
Với mức nhiệt trong ngày tăng cao lên ngưỡng 22 24 độ C, độ ẩm ở mức cao trên 85.
Đến chiều tối và đêm nay, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ, phía Tây Bắc Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Từ đêm nay Đông Bắc Bộ trời chuyển rét.
Từ ngày mai trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại.
Trong khi đó, Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển rét.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ từ 11 đến 13 độ C, vùng núi từ 8 đến 10 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C, khu vực Bắc Trung Bộ từ 15 đến 17 độ C.